Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Về hành vi đăng tải chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Đối với một cá nhân sinh năm 1955 là nam giới trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 2 tháng 7, tài khoản Facebook của cá nhân trên đã đăng tải bài viết có nội dung.
Hướng dẫn sử dụng và giới thiệu một số loại thuốc nam, thuốc bắc có thể chữa được dịch covid mười chín.
Gây hoang mang trong nhân dân. Qua làm việc, chủ tài khoản Facebook đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Tự tháo gỡ các bài viết sai sự thật đã đăng tải và cam kết không tái phạm.